Và câu chuyện tuyển sinh tại Học viện Quản lý Giáo dục, chúng tôi đã nhận được rất nhiều phản hồi của không ít giảng viên.
Nhà khoa học trong Học viện Quản lý Giáo dục.
Đa phần những ý kiến này đều mong muốn các cơ quan có chức năng sớm vào cuộc thanh tra.
Làm rõ những vấn đề quản lý chất lượng giáo dục, thu chi tài chính, bổ nhiệm và tuyển dụng cán bộ.
Bởi đã một thời gian rất dài, tập thể giảng viên ở đây có ý kiến đóng góp xây dựng với ban lãnh đạo nhà trường.
Tuy nhiên, phần lớn ý kiến đều rơi vào quên lãng.
Từ câu chuyện này, nhiều giảng viên đã gặp không ít khó khăn trong công tác giảng dạy.
Đã có những người bức xúc xin chuyển công tác.
Đáng chú ý, không ít ý kiến phản ánh tại ngôi trường này có những biểu hiện thiếu dân chủ.
Coi thường quy chế của nhà trường và quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Năm 2017, hiệu trưởng trường Đại học Văn hóa Hà Nội không đứng lớp.
Vẫn nhận tiền phụ cấp, đã bị Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chấn chỉnh nhắc nhở.
Tháng 3 năm 2021, Thanh tra Bộ Công Thương kiên quyết xử lý những sai phạm của Đại học Điện lực.
Như tuyển sinh đào tạo vượt chỉ tiêu cho phép.
Lãnh đạo nhà trường không giảng dạy vẫn nhận phụ cấp.
Cố ý làm trái các quy định về tài chính của nhà nước trong việc tổ chức hội nghị khoa học năm 2022.
Mạnh tay hơn, Bộ Công Thương khẳng định.
Nếu không khắc phục sẽ chuyển hồ sơ sang Bộ Công an để xử lý.
Những tưởng các vụ việc trên là bài học để các cơ sở đào tạo đại học và sau đại học trên cả nước.
Lấy đó làm gương.
Tuy nhiên, vừa qua, nhiều giảng viên của Học viện Quản lý Giáo dục phản ánh tại ngôi trường này.
Cũng có nhiều vi phạm tương tự.
Điển hình là buông lỏng quản lý, chất lượng giảng viên thấp.
Nhiều người không giảng dạy vẫn nhận phụ cấp, khiến chất lượng đào tạo đi xuống.
Giảng viên góp ý lên lãnh đạo học viện, lên Bộ Giáo dục và Đào tạo nhiều lần nhưng chưa được xử lý thỏa đáng.